Thủ tướng Chính phủ vừa giao kế hoạch đầu tư vốn ngân sách nhà nước năm 2020 cho các bộ, cơ quan trung ương.
Tập đoàn Điện lực Việt Nam và Ủy ban Nhân dân các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Mức vốn kế hoạch năm 2020 của từng dự án không vượt quá tổng mức vốn kế hoạch đầu tư trung hạn.
Giai đoạn 2016-2020 còn lại của từng dự án.
Mức vốn này cũng là căn cứ để bổ sung vốn ngân sách trung ương giai đoạn hai nghìn mười sáu.
Cho các dự án đã có quyết định đầu tư điều chỉnh theo đúng yêu cầu của Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Đồng thời chủ động ra soát, cắt giảm vốn đối với các dự án triển khai chậm.
Bổ sung vốn cho các dự án có khối lượng hoàn thành cao, đảm bảo giải ngân hết kế hoạch được giao.
Tập trung đẩy nhanh tiến độ, hoàn thành dự án quan trọng quốc gia, dự án cấp thiết đang đầu tư dở dang.
Xử lý nghiêm các trường hợp để phát sinh nợ động xây dựng cơ bản.
Thủ tướng Chính phủ vừa quyết định điều chỉnh kế hoạch đầu tư trung hạn vốn ngân sách trung ương.
Giai đoạn 2016-2020, giao điều chỉnh nội bộ kế hoạch đầu tư vốn ngân sách trung ương năm 2019 đợt 5.
Cụ thể điều chỉnh giảm hơn 3.240 tỷ đồng kế hoạch đầu tư trung hạn giai đoạn 2016-2020.
Của các dự án đầu tư trung hạn giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi.
Điều chỉnh tăng hơn 2.528 tỷ đồng cho các dự án của bộ, ngành và địa phương.
Thủ tướng quyết định điều chỉnh tăng hơn 321 tỷ đồng kế hoạch đầu tư trung hạn vốn ngân sách trung ương.
Trong nước giai đoạn 2016-2020 cho nhiệm vụ quy hoạch ngành quốc gia và các dự án thuộc chương trình.
Kiên cố hóa kênh mương và đường giao thông nông thôn từ nguồn dự phòng 10% vốn ngân sách trung ương.
Tại các bộ Công thương, Khoa học và Công nghệ.

Giao hơn 2.191 tỷ đồng kế hoạch đầu tư và danh mục dự án đầu tư sử dụng vốn ngân sách trung ương năm hai nghìn.
Cho Bộ Giao thông Vận tải và Ủy ban Nhân dân các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.